Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh.
Đã chung vui với nhân dân xóm Thanh Lương, xã Hiến Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc và kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Xóm Thanh Lương có 112 hộ, trong đó có 33 hộ theo đạo Công giáo, có một nhà thờ giáo họ.
Con lương giáo sống đoàn kết hòa thuận.
Thời gian qua, Mặt trận Tổ quốc có nhiều hoạt động thiết thực.
Tỷ lệ gia đình văn hóa đạt 80,3%, hộ giàu chiếm tỷ lệ 42% và hộ nghèo 4 hộ chiếm tỷ lệ 3,5.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị nhân dân xóm Thanh Lương tiếp tục thực hiện tốt các cuộc vận động.
Do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, cấp ủy chính quyền xã Hiến Sơn có nhiều giải pháp cụ thể.
Thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Nhanh chóng giúp bốn hộ còn lại thoát nghèo.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Nghệ An cần tổng kết và nhân rộng mô hình tình đoàn kết giáo lương.
Khu dân cư kiểu mẫu, khu dân cư bình yên Thanh Lương ra toàn tỉnh.
Dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao món quà 50 triệu đồng cho xóm Thanh Lương.
Và 50 triệu đồng cho xã Hiến Sơn, trao 5 suất quà cho các gia đình tiêu biểu.
Gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phó Thủ tướng cũng trồng cây đại đoàn kết tại xóm Thanh Lương.